Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống, đối tượng đã lạnh lùng dùng dao sát hại 4 người trong một gia đình một cách dã man.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn vào rừng, gây rất nhiều khó khăn cho công tác xác minh, điều tra truy bắt thủ phạm của cơ quan chức năng.
Vụ án xảy ra đã gây rúng động dư luận xã hội, ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự bởi nơi xảy ra án mạng là địa bàn biên giới.
Tuy nhiên, với quyết tâm tấn công tội phạm đến cùng, lực lượng cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An với sự tăng cường của các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đã tiến hành điều tra bắt giữ được thủ phạm, trả lại sự bình yên cho vùng đất miền núi biên giới miền Tây xứ Nghệ.
Xác minh phục vụ cho quá trình phá án.
Còn đối với bà con dân bản, do ít đất sản xuất.
Nên người dân nơi đây có tập quán vào rừng phát rẫy trồng lúa.
Họ dựng lán bằng tre nứa để ở mỗi năm vài tháng.
Có gia đình ở nhiều tháng để bám đất canh tác.
Tuy nhiên, sau khi vụ án xảy ra.
Nhiều người dân sinh sống trong rừng hết sức sợ hãi.
Họ không dám lên nương hay lại gần khu vực án mạng.
Tâm lý lo sợ, bất an.
Khi thấy vụ án kinh hoàng xảy ra.
Một bầu không khí u ám bao trùm cả bản.
Là những gì đang diễn ra với người dân bản Phồng.
Ngay sau khi có mặt tại hiện trường.
Các trinh sát điều tra viên thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội Công an tỉnh Nghệ An.
phối hợp với các trinh sát điều tra viên
Vụ, tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Truy tìm dấu vết đối tượng gây án để lại.
Thế nhưng, tại địa bàn xảy ra án mạng.
Liên tục mấy ngày trời đổ mưa tầm tã.
Làm cho công tác thu thập dấu vết, chứng cứ.
Như đánh đố lực lượng chức năng.
các trinh sát điều tra viên thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm
Qua hàng chục ngày, ngày nào cũng giống nhau, anh em cũng phải tiến hành đi thu thập tài liệu. Việc này nó thể hiện tinh thần quyết tâm của anh em để hoàn thành nhiệm vụ được giao. Qua công tác khám nghiệm hiện trường,
Khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng nhận thấy.
Tại hiện trường, nạn nhân Lo Văn Thọ.
Chết ở lán của gia đình.
với 3 vết chém sâu ở cổ và mặt.
Cách thi thể anh Thọ hơn 50 mét tại bờ suối.
Là thi thể bà Viên Thị Dương.
Mẹ anh Thọ.
Xuôi theo bờ suối 30 m.
Là thi thể chị Lê Thị Yến.
Vợ anh Thọ, nằm sấp với 3 vết chém trên cổ.
Trên lưng chị Yến đang địu con trai 8 tháng tuổi.
Cũng đã tử vong.
Song song với công tác nghiệp vụ.
Tại hiện trường vụ án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội tổ chức họp bàn phương án.
Đồng thời, tăng cường thêm lực lượng.
Nắm bắt hiện trường.
Truy tìm manh mối dù là nhỏ nhất. Trước đó thì công an huyện Tương Dương là được chúng tôi huy động vào hiện trường để tiến hành công tác bảo vệ hiện trường để phục vụ cho quá trình điều tra khám nghiệm hiện trường. Và trong đêm hôm đó, trong buổi chiều hôm đó thì phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội và phòng PC54 đã ngay lập tức lên đường lên Tương Dương, là lúc đấy cũng 9-10 giờ đêm, 11, do cái điều kiện địa hình nên là anh em nghỉ lại và sáng mai là 4 giờ sáng là bắt đầu hành quân vào hiện trường để tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường, nhận định từ cái
Công việc điều tra gặp nhiều khó khăn.
Vì nơi xảy ra án mạng là rừng sâu.
Không có người chứng kiến.
Cũng như bao hộ khác trong bản.
Gia đình nạn nhân Lo Văn Thọ.
Thường vào rừng dựng lán làm nương.
Rẫy. Có khi cả năm không về bản.
Kể cả Tết, nên khó xác định.
Manh mối quan hệ.
Xác định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Nghệ An đã báo cáo.
Thường trực Tỉnh ủy, lãnh đạo Bộ Công an.
Và các cục nghiệp vụ để xin ý kiến.
Chỉ đạo và phối hợp điều tra.
Làm rõ vụ án.
Trong các ngày mùng 3 tháng 7.
Đến ngày 7 tháng 7.
Hàng chục cuộc họp bàn, phương án của ban chuyên án.
Đã được tổ chức.
Công an Nghệ An đã huy động 60 điều tra viên.
Trinh sát có kinh nghiệm, năng lực.
Để tập trung đấu tranh làm rõ vụ án.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và sự hỗ trợ của lực lượng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Quyết tâm tìm ra manh mối.
Làm rõ vụ án.
Trung lên đó từ thời điểm cao nhất là đến 60 cán bộ điều tra viên, trinh sát viên, cũng như mà lãnh đạo công an tỉnh trực tiếp đồng chí Nguyễn Hữu Cầu, giám đốc công an tỉnh, đồng chí Nguyễn Đức Hải.
Phó giám đốc và toàn bộ ban chuyên án.
Từ trưởng ban đến các phó ban.
Là phải tập trung lực lượng.
Để tập trung điều tra.
Dù đã điều động nhiều lực lượng.
Cùng tham gia phá án.
Nhưng do tính chất vụ án phức tạp.
Địa bàn xảy ra lại là nơi biên giới giáp Lào.
Rừng núi hiểm trở nên chưa có kết quả.
Ban chuyên án đã dựng lên một số đối tượng.
Là người dân tộc Pòng trong bản phòng.
Từ cái trình độ nhận thức.
Từ cái biến động hiện trường.
Không có một người nào phát hiện ra được.
Cái hiện tượng này.
Mọi cái biến động hiện trường.
Dừng lên không được.
Trình độ dân trí thấp.
Tiếng nói không phù hợp.
Bất đồng về ngôn ngữ.
Quá trình điều tra thu thập gặp rất nhiều khó khăn.
2 tuần sau khi vụ thảm án xảy ra.
Manh mối về đối tượng gây án.
Vẫn chưa rõ ràng.
Các trinh sát vẫn bám hiện trường.
Nhiều chốt chặn được lập ra.
Nhằm truy bắt kẻ gây án.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường.
Và khám nghiệm tử thi.
Ban chuyên án nhận định.
Hung khí gây án là loại dao phay bản to.
Dùng để đi phát rẫy.
Vết chém sâu.
Nên chỉ có người khỏe mạnh mới thực hiện được.
Theo thông tin thu thập được.
Từ người dân bản Phồng.
Anh Lò Văn Thọ là một người hiền lành.
Sống khép kín.
Và không có mâu thuẫn với ai.
Gia đình anh là một trong những hộ nghèo nhất của bản.
Tôi thấy rằng là một là ở cái địa bàn này thì tại cái rẫy canh tác.
chỉ có hai đường rút ra bản phòng
Đường rút ra bản phục. Hai.
Là đi từ cánh tả.
Đi sang bên Pha Lõm.
Và từ Pha Long sang Hội Tụ.
Sang Nậm Cắn Kỳ Sơn.
Quãng đường mà từ Canh Tả sang đến Nậm Càn, Kỳ Sơn.
Mất hơn 4 tiếng đồng hồ.
Thì qua đó chúng tôi nhận định rằng.
Chỉ có đối tượng ở trong cái vùng.
Vùng rẫy canh tác.
Dẹt rồi bản Nóng là đối tượng gây án nằm trong những cái vùng đó.
Khu vực xảy ra án mạng không có sóng điện thoại.
Đã gây khó khăn cho lực lượng phá án phối hợp với nhau.
Nhưng dù khó khăn.
Ban chuyên án vẫn đặt quyết tâm.
Tìm ra hung thủ trong thời gian sớm nhất.
Đây là một địa bàn giáp biên giới.
Địa hình khó khăn hiểm trở.
Từ thị trấn Hòa Bình, huyện Tương Dương.
Đi vào bản Phòng, xã Tam Hợp.
Bằng ô tô cần 2 giờ đồng hồ.
Sau đó từ bản Phòng phải đi bộ vào hiện trường.
Mất khoảng 1 giờ 30 phút nữa.
Đường đi rất dốc.
Phải qua nhiều khe suối.
Trời mưa, không thể vào hiện trường được.
Cán bộ chiến sĩ tham gia phá án.
Phải ăn lương khô.
Uống nước suối.
Tuy nhiên, những khó khăn này chưa thấm vào đâu.
Khó khăn nhất.
Vất vả nhất của anh em.
Là không hiểu được tiếng bản địa.
Ngay cả những người dân tộc Thái, dân.
Cũng không biết tiếng bản địa.
Của người Tày Bọ.
Chính vì thế mà khó khăn về mặt vật chất.
Không có gì trở ngại.
Trở ngại nhất, vất vả nhất.
Vẫn là nghe tiếng của họ.
Để thu thập thông tin, tài liệu chứng cứ của vụ án.
Bằng con mắt trinh sát của mình.
Tôi cùng các đồng chí khác.
Trong đội trọng án thì.
Đã để ý đến các cây chanh.
Biết được rằng ở.
Có ba cây chanh nhưng mà không có quả.
Cái quá trình cùng sinh sống, cùng ăn, cùng ở.
Sinh hoạt với họ.
Thì chúng tôi để ý đến đối tượng Vi Văn Hai.
Thực Vi Mạnh có nhiều khả năng gây án.
Đối tượng này.
Chúng tôi để ý nhiều nhất.
Bằng mắt trinh sát của chúng tôi thì.
Chúng tôi đã.
Gom góp tài liệu và đặc biệt chú ý đến đối.
Đối tượng này.
Đối tượng có khả năng cao gây án nhất.
2 tuần sau vụ thảm sát.
Cơ quan điều tra vẫn chưa tìm ra hung thủ. Điều
Này khiến người dân nơi đây lo sợ, không dám vào rừng một mình.
Bản Phòng nhiều đêm mưa như trút.
Những trưa nắng chói chang.
Bất chấp những khắc nghiệt dữ dằn.
Trốn thâm sơn cùng cốc.
Không chỉ trèo đèo lội suối.
Lật tìm manh mối vụ án.
Quyết tâm đưa thủ phạm ra ánh sáng.
Mà những ngày ở Tam Hợp.
Lực lượng điều tra còn phối hợp với Bộ đội Biên phòng Tam Hợp.
Làm tốt công tác tư tưởng an dân.
Bởi vụ việc 4 người trong gia đình ông Lo Văn Thọ.
Bị sát hại.
Khiến nhiều hộ dân rẻo cao hoang mang.
Bên cạnh lực lượng trinh sát.
Bám sát địa bàn Tam Hợp.
Các mũi chủ công của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội.
Với sự phối hợp của các điều tra viên Bộ Công an.
Đã không bỏ qua chi tiết nào.
Dẫn đến manh mối của tội phạm.
Dù là nhỏ nhất.
Thu thập tài liệu ấy, hàng trăm người như thế thì khi chúng tôi đang hỏi người.
Thì người ta nói bằng tiếng Việt.
Nhưng khi mà.
cho nên dân tộc
Đi qua nói một cái tiếng.
Nói một cái gì.
Đó, nội dung gì đó.
Bằng tiếng Tây Vong thì chúng tôi.
Cũng không hiểu được.
Là người đấy lại quay lại nói là.
Ta không biết nữa. Ta.
Thì một ghi lời khai hàng trăm người.
Một người có khi chúng tôi phải ghi đến 5, 6 lần.
Mà chúng tôi phải di chuyển từ bản Phòng vào trong cái rẫy canh tạ đấy là mỗi lần như thế đi hết khoảng 1 tiếng rưỡi, có hôm trời mưa là chúng tôi đi hết 2 tiếng đồng hồ. Đấy là cũng là những cái khó khăn vừa về địa hình vừa cái tiếng.
Người Tây Pỏng thì đồng chí giám đốc cũng chỉ đạo tìm một người biết tiếng Tây Pỏng mà để vô đó, để vào đó giúp cho cơ quan điều tra.
Nhưng mà qua cái khảo sát thì cái vùng đấy chỉ có mỗi cái bản đấy là có người Tày Quạng.
Cái điểm đột phá thì nó có nhiều điểm đột phá lắm chứ không phải từ những quả chanh.
Quả chanh, từ những quả chanh để chúng tôi chứng minh rằng Vi Văn Hai có mặt tại hiện trường.
Vì trong khu vực hiện trường có hai cây chanh.
Một cây chanh ở sát nhà anh Lò Văn Thọ và một cây chanh ở suối dưới suối.
Thì ở hai cây chanh này đều có quả.
Và những quả chanh này là nó có ở tại nhà Vi Văn Tiệp, là bố đẻ của Vi Văn Hai.
Sau này chúng tôi chứng minh được là sau khi Vi Văn Hai đi bứt chanh.
Hái chanh ở vườn nhà anh Lô Văn Thọ, khu vực C5 Cạnh Đà.
Thì về có mời những người.
Đến giúp việc cho nhà ông Vi Văn Tiệp, tức là bố đẻ của Vi Văn Hai, ăn chay.
Các mũi trinh sát sau khi ghi nhận dấu vết, thu thập tài liệu chứng cứ từ những người biết sự việc.
Đã dựng lại toàn bộ di biến động của người dân trong vùng hay đi qua lại địa bàn.
Trong số những đối tượng đặt vào vòng nghi vấn của ban chuyên án.
Những bất thường trong di biến động của một thanh niên tên là Vi Văn Hai, có tên gọi khác là Vi Văn Mầm.
Sinh năm 1995, trú tại bản Phòng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Khiến các trinh sát đặt anh ta là một trong những nghi can chính.
Trong quá trình điều tra về các hành vi của Vi Văn Hai, trinh sát thu thập được thông tin.
Vào trưa ngày 2 tháng 7, trong bữa tiệc liên hoan tại nhà bố đẻ.
Bỏ dở cuộc rượu đi ra ngoài khoảng một tiếng đồng hồ.
Sau đó nam thanh niên này có mang về vài quả chanh đưa cho mọi người.
Đây là thông tin giúp các thành viên ban chuyên án củng cố thêm niềm tin rằng quá trình điều tra đang đi đúng hướng.
do đặc tính của các thành viên
Cái đặc tính của người đồng bào dân tộc Pò này họ rất ít tiếp xúc với các dân tộc khác.
Đặc biệt là đi ra vùng thị trấn Thị Tứ của huyện Tương Dương là càng không ra.
Khi chúng tôi đang tiến hành gặp gỡ các nhân chứng ở trong các cái bản.
Trong các cái bản làm rẫy, cái rẫy của bản phòng.
Thì chỉ cần có một người lớn đi qua nói một câu tiếng của người Voòng.
Thì tất cả những người mà chúng tôi đang làm việc.
Họ đều đồng thanh trả lời là không nhớ.
Tức là họ không nhớ cái gì cả.
Cho nên gặp rất nhiều khó khăn.
Có những người mà có thể biết một chút việc nào đấy.
Một tí việc nào đấy có liên quan đến vụ án này.
Chúng tôi phải ghi đến 4 ngày.
Điều tra viên của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Và các đơn vị khác trực tiếp tham gia.
Phải làm việc với họ đến 4 ngày.
Để làm công tác tốt công tác tư tưởng.
Thì lúc đó họ mới trình bày cho.
Tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ban chuyên án có đầy đủ căn cứ xác định.
Vi Văn Hai là đối tượng gây ra vụ thảm sát tại bản Phòng.
Và sau 17 ngày kiên trì, lần theo những manh mối dù là nhỏ nhất.

Lời khai của Vi Văn Hai, vào trưa ngày

Nhờ một số người trong bản đi kéo gỗ về để dựng nhà.
Cùng ngày, hai tổ chức liên hoan, cảm ơn mọi người đã tới giúp.
Khi làm cơm, do thiếu chanh, thanh niên này đi tới gần khu lán của anh Lo Văn Hai.

Có được chanh, hai vào lán của anh Thọ xin muối ăn.
Tại đây, hai xảy ra mâu thuẫn và có chửi nhau với anh Thọ.
Mẹ anh Thọ là bà Dương nghe vợ chồng chị Yến cãi vã, liền đi lên can ngăn rồi bỏ ra khe suối tắm.
Sau đó chị Yến cùng con rời lán bỏ ra suối gần nhà.
Hai và Thị trong lán một lúc tiếp tục mâu thuẫn.
Trên đường đuổi theo chị Yến, Thọ phát hiện bà Dương đang tắm, đã tới cứa cổ nạn nhân.
Chị Yến sợ hãi bỏ chạy, bị vấp hàng rào ngã.
Hải đuổi tới, dùng dao cứa cổ hai mẹ con nạn nhân chết ngay trên bờ suối.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ về nhà.
Sau khi cất giấu hung khí, đối tượng thản nhiên lên rừng làm rẫy.
Tuy nhiên, trong quá trình đấu tranh, Hai luôn khai báo gian dối về nơi cất con dao mà hắn sử dụng để gây án.
Điều này đã gây nhiều khó khăn cho cơ quan điều tra khi truy tìm vật chứng là hung khí gây án.
Ngày 20 tháng 7, một ngày sau khi đối tượng Vi Văn Hai bị bắt, cơ quan điều tra đã tìm thấy được con dao gây án cách hiện trường vụ án khoảng 500 mét.
Trước đó, nghi can đã nhiều lần thay đổi lời khai về địa điểm vứt hung khí gây án.
Gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Tuy nhiên, trước những tài liệu chứng cứ các điều tra viên đưa ra, đối tượng Vi Văn Hai đã cúi đầu thành khẩn nhận tội.
Giết người của Vi Văn Hai, tức Vi Văn Mằng, và đã làm cho cái tình hình an ninh nông thôn, an ninh vùng biên giới được lập lại, củng cố cái lòng tin của quần chúng nhân dân, nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số đối với Đảng, chính quyền và lực lượng công an nhân dân.
Với chiến công xuất sắc trên, tại buổi họp báo, Bộ Công an đã trích quỹ phòng chống tội phạm, trao thưởng mỗi đơn vị phá án 10 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An trích ngân sách tỉnh từ nguồn quốc phòng an ninh, trao thưởng các đơn vị tham gia phá án thuộc Bộ Công an.
Trăm triệu đồng, các đơn vị phá án của tỉnh Nghệ An 100 triệu đồng và Bộ đội Biên phòng Tam Hợp 50 triệu đồng.
Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An cũng trao thưởng 20 triệu đồng cho các lực lượng tham gia phá án.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, ngày 12 tháng 8 năm 2015, tại thôn 16, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Xảy ra vụ án mạng làm chết 4 người trong một gia đình.
Nghi phạm được xác định là Đặng Văn Hùng, 27 tuổi, người cùng xã.
Sau khi gây án, đối tượng đã trốn vào rừng sâu, mang vũ khí nóng và bắt theo một con tin.
Sau 63 giờ băng núi vượt rừng, với sự vào cuộc của tập thể chỉ huy và các trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Bằng ý chí và quyết tâm, Công an tỉnh Yên Bái đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn trong rừng sâu.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn đồng hành cùng với hành trình phá án này.
Thu thập chứng cứ ban đầu, đồng thời báo cáo vụ án lên ban giám đốc Công an tỉnh Yên Bái.
Cũng cho biết, hôm trước hắn và anh Long có tranh chấp về nguồn nước làm nương.
Hùng cho rằng gia đình anh Long đã chặn nguồn làm cho nước không chảy đến nương sắn.
Hai bên có lời qua tiếng lại.
Từ những chứng cứ trên, ban chuyên án khẳng định chính Đặng Văn Hùng là hung thủ gây ra vụ án cực kỳ nghiêm trọng, dẫn đến cái chết của 4 người.
Hắn đã bỏ trốn khỏi địa bàn và mang theo vũ khí nóng.
Ngay trong ngày 13 tháng 8, Công an tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an huyện Văn Yên.
Công an huyện Lục Yên, địa bàn giáp danh hiện trường vụ giết người, cho toàn bộ lực lượng phối hợp với công an xã để tìm kiếm đối tượng Đặng Văn Hùng.

công an huyện lục yên đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phóng vụ giết người cho toàn bộ lực lượng phóng vụ giết người cho toàn bộ lực lượng phóng vụ giết người cho toàn bộ lực lượng phóng vụ giết người